Sau khi phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB kết thúc phần tranh luận.
Bị cáo Trương Mỹ Lan và các bị cáo có mặt tại phiên tòa được hội đồng xét xử cho nói lời sau cùng trước khi tòa bước vào phần nghị án.
Bà Trương Mỹ Lan nghẹn lời trong nước mắt.
Tôi xin cảm ơn hội đồng xét xử cho phép tôi được nói lời sau cùng trước khi nghị án.
Từ khi phiên tòa sơ thẩm khai mạc đến nay đã hơn một tháng. Tôi cảm ơn các cơ quan công an đã động viên, chăm sóc tôi.
Cảm ơn hội đồng xét xử, thẩm phán đã điều hành phiên tòa dân chủ.
Tạo điều kiện cho tôi trình bày nhiều vấn đề có liên quan đến tội danh của tôi.
Tôi vẫn tin và hy vọng đây là phiên tòa thượng tôn pháp luật, công bằng đối với tôi và các bị cáo.
Tôi và gia đình xin ghi nhận sự tận tâm của các luật sư trong suốt thời gian qua.
Trong những ngày diễn ra phiên tòa, trở về trại tạm giam, hàng đêm tôi vẫn day dứt một câu hỏi.
Vì sao tôi và gia đình rơi vào hoàn cảnh bi đát như thế này?
Tôi vẫn nhớ hôm bị bắt tạm giam là đang đi ở ngoài đường.
Vào buổi tối ngày 26 tháng 10 năm 2022.
Không ai nói với tôi điều gì.
Nhiều lúc tuyệt vọng, tôi đã nghĩ đến cái chết.
Thấy việc cạnh tranh không lành mạnh cứ đuổi theo tôi suốt quãng thời gian này.
Những ngày trong trại tạm giam, tôi đã nghĩ nhiều về con cái và người thân.
Tôi vẫn không biết tại sao lại có ngày hôm nay.
Bà Lan nghẹn lời trong nước mắt.
Bà Lan cho rằng bước ngoặt định mệnh dẫn đến kết cục bà phải đối diện với mức án tử hình hôm nay.
Chính là do bà tham gia quá trình hợp nhất ba ngân hàng yếu kém.
Trong khi bà hoàn toàn không có sự hiểu biết hay kinh nghiệm gì trong lĩnh vực hoạt động ngân hàng.
Trước khi hội đồng xét xử quyết định mức án với tôi và các bị cáo.
Tôi hiểu chính vì sự thiếu hiểu biết pháp luật và không lường trước được sự việc.
Việc tôi tin và hy vọng có thể tái cơ cấu SCB thành công.
Mà gia đình, bạn bè, người thân của tôi đã đưa hết tài sản vào đảm bảo cho các khoản vay tái cơ cấu SCB.
Bà Lan bày tỏ.
Theo bà Lan.
Khi nghe ý kiến luận tội và đối đáp của các vị đại diện viện kiểm sát.
Bà không thể tin là các ngôn từ coi bà là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Có quyền lực tuyệt đối, điều hành chi phối toàn bộ hoạt động của SCB.
Dùng các phương pháp thủ đoạn tinh vi xảo quyệt, ngoan cố chối tội, đổ lỗi cho cấp dưới.
Có một thực tế hiển nhiên tại phiên tòa đối với tội danh tham mô tài sản.
Quy buộc đối với tôi.
Luật sư và viện kiểm sát vẫn còn ý kiến tranh luận vấn đề này.
Tôi là doanh nhân hiểu biết.
Pháp luật có phần hạn chế.
Không hiểu hết các lý lẽ mà viện kiểm sát đưa ra.
Trong lời nói sau cùng.
Tôi tha thiết xin hội đồng xét xử nghe ý kiến bào chữa của các luật sư và của tôi.
Để xem xét lại tội danh và cung cấp bằng chứng về tội tham mô tài sản.
Tha thiết kính mong hội đồng xét xử xem xét về tội tham mô tài sản và đưa hối lộ.
Bà Trương Mỹ Lan nói.
Theo bà Lan.
Xuyên suốt từ quá trình điều tra cho đến tại phiên tòa.
Bà luôn nghiêm túc nhìn nhận trách nhiệm của mình trước hành vi.
Vi phạm về quy định cho vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng.
Và chịu trách nhiệm cùng một số bị cáo là thành viên hội đồng quản trị.
Ban điều hành SCB và các bị cáo có liên quan đến SCB về hậu quả thiệt hại của vụ án.
Mong hội đồng xét xử đánh giá hành vi của tôi và các bị cáo trong vụ án này.
Mong hội đồng xét xử không coi tôi là tội chủ mưu.
Nguyên nhân chính dẫn tới tình trạng của SCB ngày hôm nay.
Mong hội đồng xét xử xem xét đánh giá công bằng.
Bà Lan nói thêm.
Tâm nguyện của tôi trước khi tham.
Gia vào tái cơ cấu SCB.
Gia đình tôi đoàn kết bên nhau.
Nhưng từ khi vụ án xảy ra.
Nhiều người đi tù, gia đình tan nát.
Trên xe dẫn giải từ tòa án về trại giam.
Nhìn thấy chồng cháu ruột.
Người thân qua màn hình tại tòa mà đau xót.
Bà Lan ngậm ngùi nói.
Bà Lan khẳng định.
Từ trong giai đoạn điều tra cho đến những ngày diễn ra phiên tòa vừa qua.
Mặc dù đối diện với các quy buộc loại bỏ vĩnh viễn ra khỏi đời sống xã hội.
Nhưng từ nhận thức và hành động.
Bà và gia đình, bạn bè, người thân.
Đã dành toàn bộ công sức và sự kiên trì để cố gắng.
Đưa toàn bộ tài sản nằm ngoài danh mục kê biên.
Để giải quyết về mặt dân sự đối với các giao dịch còn dang dở.
Sự thất bại của tôi ở SCB hôm nay.
Khiến trái tim tôi dỉ máu vì không phải tôi làm dở.
Nơi đây, tôi và gia đình, đối tác trong và ngoài nước.
Đặt niềm tin, tình cảm, tâm huyết để phát triển.
Đưa SCB vươn tầm quốc tế.
Mong muốn đó của tôi đến nay.
Thay vì hoàn tất vào cuối năm 2021.
Thì rất tiếc đã không trở thành hiện thực.
Tôi bày tỏ lời xin lỗi chân thành đến chính phủ.
Cơ quan có thẩm quyền vì đã không thực hiện được lời hứa của mình.
Bà Lan nói.
Thay vì có thể sử dụng chi phí cho sinh hoạt.
Hay duy trì hoạt động của các công ty đang gặp nhiều khó khăn.
Bà Lan cho biết đã đưa toàn bộ các khoản tiền nhận được.
Để hướng đến việc khắc phục hậu quả vụ án.
Cuối cùng, bà Lan cúi đầu xin hội đồng xét xử.
Dựa trên đường lối xử lý khoan hồng.
Và chính sách hình sự nhân đạo của nhà nước.
Để giảm nhẹ cho chồng là ông Chu Lập Cơ.
Trương Huệ Vân cùng tất cả các bị cáo liên quan đến vụ án này.
Cơ quan điều tra đã cáo buộc bị can Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã chỉ đạo các đồng phạm.
Hợp thức hóa hồ sơ để chiếm đoạt của SCB.
Hơn 304 tỷ đồng phục vụ cho mục đích cá nhân.
Trong 86 bị can, bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đề nghị bị truy tố ba tội danh.
Đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Và tham mô tài sản.
Trong nhóm cán bộ của Ngân hàng Nhà nước.
Bị can Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Ngân hàng nhà nước.
Bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Bị can Nguyễn Văn Hưng.
Cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra.
Giám sát ngân hàng nhà nước.
Bị đề nghị tội lợi dụng chức vụ khi thi hành công vụ.
Bị can Nguyễn Cao Trí.
Chủ tịch công ty Văn Lang và công ty Capella.
Bị đề nghị truy tố tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Các bị can khác bị cáo buộc các tội danh.
Tham mô tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đáng chú ý.
Bảy bị can là cựu lãnh đạo SCB.
vẫn đang bị Bộ Công an truy nã.
Theo kết luận.
Trong quá trình hoạt động.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã xây dựng hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Với hơn 1.000 doanh nghiệp.
Chia làm bốn nhóm chính có quan hệ chặt chẽ với nhau.
Gồm nhóm định chế tài chính.
Nhóm công ty có hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Nhóm các công ty ma tại Việt Nam.
Và mạng lưới công ty tại nước ngoài.
Trong nhóm định chế tài chính.
Scb có vai trò đặc biệt quan trọng.
Được bị can Trương Mỹ Lan sử dụng như một công cụ tài chính.
Để cấp vốn cho các công ty trong hệ sinh thái.
Mọi hoạt động của ngân hàng này.
Đều cơ bản phục vụ hoạt động của nữ chủ tịch tập đoàn.
Với chủ trương lợi dụng hoạt động của ngân hàng.
Trong việc huy động nguồn vốn.
Đáp ứng nhu cầu kinh doanh của hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Bị can Trương Mỹ Lan đã thâu tóm ba ngân hàng tư nhân.
Bằng việc mua sở hữu phần lớn số lượng cổ phần rồi thao túng.
Từ tháng 12 năm 2011.
Bằng hình thức nhờ người đứng tên sở hữu cổ phần.
Bà Lan nắm giữ hơn 81% cổ phần.
Của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn cũ.
Hơn 98% cổ phần của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Tín Nghĩa.
Và hơn 80% cổ phần của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đệ Nhất.
Sau khi ba ngân hàng trên hợp nhất thành SCB.
Bị can Trương Mỹ Lan tiếp tục nhờ người đứng tên.
Hơn 85% cổ phần của ngân hàng này.
Cũng với thủ đoạn nhờ người đứng tên.
Nữ doanh nhân đã mua cổ phần và tăng tỷ lệ sở hữu cổ phần tại đây.
Lên hơn 91% vào ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Bằng cách nắm quyền chi.
Phối, bị cáo Lan đã đưa người của mình.
Hoặc sử dụng các cá nhân tin tưởng, thân tín.
Đều là những người có trình độ, hoạt động lâu năm.
Trong lĩnh vực tài chính ngân hàng vào các vị trí chủ chốt của SCB.
Những người này đều nghe theo chỉ đạo của bà Lan.
Và được trả lương cao từ 200 đến 500 triệu đồng mỗi tháng.
Về hoạt động của SCB, đáng chú ý.
Ngân hàng này được sử dụng như một công cụ tài chính.
Để huy động tiền gửi của người dân và các tổ chức.
Tuy nhiên, trong hoạt động cho vay.
Scb lại chủ yếu phục vụ mục đích cá nhân của Trương Mỹ Lan.
Theo kết luận, sau khi thâu tóm SCB.
Bị can Trương Mỹ Lan đã thông qua các cá nhân thân tín.
Giữ vai trò chủ chốt tại đây và tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Để rút tiền của ngân hàng dưới hình thức giải ngân.
Cho các hồ sơ vay được lập khống.
Thậm chí có nhiều khoản vay rút tiền trước, hoàn thiện hồ sơ sau.
Mỗi khoản tiền rút ra sẽ được giao cho từng nhóm để dựng công ty ma.
Vẽ ra phương án đầu tư tại các dự án.
Giao cho các bộ.
Phận tính toán tài sản đảm bảo cho phù hợp.
Kết luận điều tra cho thấy SCB đã huy động tiền gửi từ 50 chi nhánh.
Nhưng chỉ tập trung giải ngân đối với nhóm của Trương Mỹ Lan.
Tại ba đơn vị hội sở.
Ba chi nhánh lớn, 6 chi nhánh nhỏ lẻ.
Các hồ sơ cho vay, giải ngân của nhóm này tại các đơn vị.
Chi nhánh trên đều có ký hiệu theo dõi như HSTT.
Phương án, dự án để nhân viên ngân hàng nhìn vào đều hiểu.
Là cho vay các công ty trong hệ sinh thái.
Cơ quan điều tra Bộ Công an chỉ rõ thủ đoạn.
Được nhóm Trương Mỹ Lan sử dụng để vay tiền SCB.
Gồm tạo lập khách hàng vay vốn khống.
Thuê người hoặc nhờ người đứng tên tài sản.
Tạo lập hồ sơ vay khống.
Đưa ra tài sản đảm bảo được định giá.
Để tạo hồ sơ đúng quy định nhằm che giấu.
Đối phó với các cơ quan thanh tra, kiểm tra.
Thực chất là để rút ruột ngân hàng.
Hầu hết các khoản vay của Trương Mỹ Lan.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp được giải ngân trước và hợp thức hóa sau.
Theo quy trình thông thường, ngân hàng chỉ giải ngân.
Khi đã hoàn thiện thủ tục pháp lý về thế chấp tài sản đảm bảo.
Nhưng thực tế, 1.284 khoản vay của bị can Lan.
Còn dư nợ chưa có thủ tục thế chấp khi giải ngân.
Số còn lại có tài sản đảm bảo chủ yếu là cổ phần, quyền tài sản.
Kết quả xác minh hồ sơ vay vốn, 1.284 khoản vay nói trên.
Tại SCB cho thấy có 201 khoản vay.
Hồ sơ vay vốn không có phê duyệt của cấp có thẩm quyền.
Các khoản vay này giải ngân hơn 10.000 tỷ đồng.
Đến nay tổng dư nợ là 11.600 tỷ đồng.
Nhóm của bà Trương Mỹ Lan còn tạo lập, sử dụng khách hàng vay vốn khống.
Thuê người đứng tên tài sản đảm bảo để vay 1.200 tài khoản tại SCB.
Nhóm bà Lan cũng thành lập hàng ngàn pháp nhân.
Thuê hàng ngàn cá nhân làm đại diện pháp luật.
Đứng tên cổ đông, đứng tên ký vay hồ sơ vốn.
Đứng tên tài sản đảm bảo để hợp thức việc rút tiền.
Sở dĩ kho pháp nhân này càng ngày càng phình to.
Vì phải thành lập nhiều pháp nhân.
Dựng nhiều cá nhân mới để đứng tên khoản vay.
Thì khi kiểm tra sẽ không có dư nợ tín dụng lớn.
Kết luận nêu, để bị can Trương Mỹ Lan và đồng phạm thực hiện được hành vi rút tiền.
Chiếm đoạt tiền từ SCB thông qua thủ đoạn vay.
Còn có sự tiếp tay của các đối tượng tại các công ty thẩm định giá.
Lãnh đạo, nhân viên các công ty này không thực hiện công tác thẩm định.
Nhưng đã phát hành các chứng thư thẩm định giá tài sản theo yêu cầu của SCB để thông đồng.
Hợp thức thủ tục vay vốn.
Nâng không giá trị.
Để che giấu thực trạng tài chính yếu kém.
Các sai phạm có thể bị phát hiện qua thanh tra.
Cũng như để SCB không bị đưa vào diện kiểm soát đặc biệt và được tiếp tục tái cơ cấu.
Trương Mỹ Lan đã gặp trao đổi với Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra hoạt động ngân hàng này.
Đồng thời chỉ đạo cấp dưới tiếp xúc, đặt vấn đề đưa tiền qua bồi dưỡng cho các thành viên đoàn thanh tra.
Đồng ý với bị can Trương Mỹ Lan.
Trong báo cáo về kết quả thanh tra tại SCB của Ngân hàng Nhà nước trình bày với Chính phủ.
Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước Đỗ Thị Nhàn.
Cùng Phó Chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Văn Hưng.
Đã chỉ đạo thành viên đoàn chỉ nêu chung chung.
Không ghi số liệu trung thực, không nêu thực trạng tài chính yếu kém của SCB.
Mục đích là để giảm nhẹ, làm mờ cho các sai phạm của SCB.
Sau khi báo cáo chính phủ, Đỗ Thị Nhàn tiếp tục yêu cầu bỏ nội dung kiến nghị.
Phân loại nợ nhóm 4, nhóm 5 với 3 dự án tại chi nhánh SCB Cống Quỳnh trong dự thảo.
Đoàn thanh tra còn phát hiện rất nhiều sai phạm tại các khoản vay của nhóm 71 khách hàng.
Ở cùng một địa chỉ nhưng không đưa vào báo cáo kết quả thanh tra gửi lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước.
Và báo cáo chính phủ cũng như chuyển cơ quan điều tra.
Đáng chú ý, khi thành viên đoàn thanh tra đề xuất đưa SCB vào diện kiểm soát đặc biệt.
Thì bị can Hưng gạt nội dung này khỏi báo cáo của Ngân hàng Nhà nước gửi chính phủ.
Bên cạnh đó, tại phần kiến nghị, đoàn thanh tra đề xuất chính phủ.
Tiếp tục tạo điều kiện cho SCB tái cơ cấu. Phiên tòa do Chánh án hình sự Phạm Lương Toản làm chủ tọa. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phân công 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ giữ quyền công tố tại tòa. Bị hại trong vụ án là Ngân hàng Thương mại.
Trong trường hợp tòa án phán quyết bà Lan có tội và có trách nhiệm bồi thường khắc phục.
Bà Lan khẳng định với điều kiện kinh tế, với uy tín và khả năng của bản thân.
Nếu tòa án phán quyết bà Lan phải chịu trách nhiệm đối với hậu quả nào?
Thì bà Lan đều sẽ giải quyết được đầy đủ trọn vẹn.
Thậm chí, bà Trương Mỹ Lan cũng cam kết kể cả trong trường hợp được tòa án xác định là không có tội.
Nếu nhà nước đề nghị bà phối hợp để giải quyết các vấn đề về tài chính, kinh tế.
Do việc làm của những người khác gây ra. Bà cũng sẵn sàng hiến tài sản hợp pháp của mình cho nhà nước.
Để xử lý các hậu quả.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2013.
Bà Trương Mỹ Lan đã thâu tóm, nắm giữ từ 85% đến 91,5% cổ phần ngân hàng SCB.
Từ đó bị can trở thành cổ đông có quyền lực để chỉ đạo điều hành.
Thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng SCB.
Phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và đồng phạm bị cáo buộc đã thực hiện một chuỗi hành vi.
Gồm tuyển chọn, bố trí nhân sự thân tín của mình vào các vị trí chủ chốt tại ngân hàng SCB.
Thành lập một số đơn vị thuộc ngân hàng SCB chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Thành lập sử dụng hàng nghìn công ty ma thuê nhiều cá nhân.
Câu kết với cá nhân đứng đầu nhiều doanh nghiệp liên quan để thực hiện tội phạm.
Năm liên tiếp.
Từ năm 2012 đến năm 2022, SCB giải ngân cho 1.366 khách hàng, 710 cá nhân và 656 tổ chức.
Trong đó, nhóm của bà Lan có hơn 2.500 khoản vay tại SCB với tổng số tiền giải ngân là hơn 1.
Số tiền SCB cho nhóm bà Lan vay chiếm 93% số tiền cho vay, 7% còn lại là nhóm khách hàng thông thường.
đến năm hai nghìn mười hai
Năm 2022, 875 khách hàng trong nhóm bà Lan với gần 1.300 khoản vay còn dư nợ tại SCB hơn 677.000 tỷ đồng.
tỷ đồng dư nợ gốc, 193 tỷ đồng tiền lãi.
Các khoản nợ này đều nằm trong nhóm không có khả năng thu hồi.
Nhằm hợp thức việc rút tiền và tránh bị cảnh sát truy vết phát hiện sai phạm.
Bà Lan đã chỉ đạo cán bộ ở SCB chuyển tiền giải ngân vào các công ty ma.
Sau đó thực hiện rút tiền mặt.
Nhằm cắt đứt dòng tiền.
Theo viện kiểm sát, từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 10 năm 2022.
Bà Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn của SCB 545.000 tỷ đồng và chiếm đoạt 304.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, bà Lan còn bị cáo buộc gây thiệt hại tiền lãi phát sinh gần 130.000 tỷ đồng.
Đặc biệt để che giấu thực trạng yếu kém của SCB, giúp nhà băng thoát khỏi diện kiểm soát đặc biệt.
Bà Lan đã chỉ đạo thuộc cấp mua chuộc đoàn cán bộ thanh tra.
Bà Lan bị cáo buộc chỉ đạo cấp dưới đưa hối lộ cho bà Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Thanh tra Giám sát của Ngân hàng Nhà nước 5,2 triệu đô la Mỹ.
Các luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày quan điểm bảo vệ quyền lợi cho bà Lan.
Trong đó đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại các cáo buộc với Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Theo các luật sư, trước thực trạng tài chính yếu kém của ba ngân hàng gồm SCB cũ, Ngân hàng Tín Nghĩa và Ngân hàng Đệ Nhất.
Người dân rút tiền hàng loạt, nếu không hợp nhất kịp thời sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự an toàn của hệ thống tài chính tiền tệ của nhà nước.
Trước bối cảnh đó, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước đã vận động bà Lan tham gia vào quá trình hợp nhất ba ngân hàng này.
Bởi những người này cho rằng chỉ có bà Lan mới đủ điều kiện vì có đủ tài sản.
Có uy tín trong và ngoài nước để tham gia vào quá trình hợp nhất thành công.
Để thực hiện đề án hợp nhất, theo trình bày của bà Mỹ Lan.
Bà dùng các tài sản riêng thuộc sở hữu của công ty Vạn Thịnh Pháp và công ty An Đông làm tài sản đảm bảo.
Để ba ngân hàng có được thanh khoản cần thiết dự phòng, đối phó với tình huống xấu có thể xảy ra.
Đến năm 2022 trở đi, SCB đã xây dựng kế hoạch xử lý dứt điểm nợ xấu và tài sản tồn đọng.
Đa dạng hóa cổ đông với sự tham gia của nhà đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên, trước khi đề án cơ cấu.
2022 2028 được phê duyệt, bà Lan bị khởi tố.
Về nguyên nhân dẫn đến vụ án này, theo luật sư là do các vấn đề trong cơ chế vận hành.
Quy trình hoạt động cho vay của SCB. Ngoài ra còn xuất phát từ mặt chủ quan trong nhận thức của bà Lan.
Với tư cách cổ đông và đại diện nhóm cổ đông lớn của SCB.
Theo đó, luật sư Phan Trung Hoài chỉ ra rằng khó khăn của SCB sau hợp nhất.
Là bắt nguồn từ khoản vay tín dụng tồn tại của ngân hàng cũ.
Do các khoản lỗ, nợ xấu đã tích lũy nhiều năm.
Theo luật sư, bà Trương Mỹ Lan không ký bất kỳ hồ sơ vay và đảm bảo tiền vay nào.
Nhưng phải đưa toàn bộ tài sản, dự án có giá trị nhằm đảm bảo khoản vay tái cơ cấu.
Viện kiểm sát nhận định bị cáo Trương Mỹ Lan phạm tội nhiều lần.
Tội danh đặc biệt nghiêm trọng, thực hiện chuỗi hành vi phạm tội trong thời gian dài.
Gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố đã luận tội với bà Trương Mỹ Lan.
mươi năm bị cáo.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đề nghị mức án tổng hợp là tử hình cho ba tội danh.
Tham mô tài sản, đưa hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Mức hình phạt đề nghị với 85 bị cáo còn lại gồm 4 án chung thân.
Một bị cáo bị đề nghị từ 22 đến 24 năm tù. 6 bị cáo bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù.
Hai bị cáo khung từ 16 đến 17 năm tù, bốn người bị đề nghị từ 15 đến 16 năm tù.
Năm bị cáo được đề nghị 3 năm tù treo với thời gian thử thách là 5 năm.
Và những bị cáo còn lại bị viện kiểm sát đề nghị từ 3 đến 14 năm tù.
Ban đầu, tất cả các bị cáo đều đứng để nghe viện kiểm sát đề nghị hình phạt.
Thế nhưng khi lần lượt từng mức án được đọc lên, bà Trương Mỹ Lan ngồi thụp xuống.
Bần thần, một số bị cáo khác cúi mặt, bấu chặt hai tay.
Theo cơ quan công tố, quá trình điều tra truy tố và xét xử tại tòa.
Mặc dù bị cáo Trương Mỹ Lan không nhận tội.
Nhưng căn cứ vào kết quả điều tra, lời khai của bị cáo khác đã có đủ cơ sở xác định.
Bị cáo Lan phạm vào ba tội danh như cáo trạng quy kết.
Viện kiểm sát cho rằng cần có hình phạt nghiêm trị.
Loại bỏ bị cáo Trương Mỹ Lan ra khỏi đời sống xã hội.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên mức án chung là tử hình cho ba tội danh.
Tham mô tài sản, đưa hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Các luật sư bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan cho rằng.
Mức án mà viện kiểm sát đề nghị quá nghiêm khắc với bị cáo.
Theo các luật sư, hồ sơ thể hiện bà Trương Mỹ Lan không phải là người quản lý.
Điều hành hoạt động của SCB.
Vì vậy bị cáo không có trách nhiệm quản lý tài sản của SCB.
Bị cáo không ký bất kỳ hồ sơ vay và đảm bảo tiền vay nào.
Chỉ lo việc đưa toàn bộ tài sản dự án có giá trị vào SCB.
Nhằm đảm bảo khoản vay tái cơ cấu.
Nhiều bị cáo có lời khai rằng các hồ sơ cấp tín dụng cho vay.
Được thực hiện theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Nhưng về pháp lý, việc duyệt các hồ sơ tín dụng.
Thuộc thẩm quyền của hội đồng quản trị và ban điều hành SCB.
Về các khoản vay, bà Lan bị cáo buộc chiếm đoạt.
Luật sư phân tích, thực tế bà Lan đã cho SCB mượn tài sản của gia đình và bạn bè.
Để tái cơ cấu SCB.
Bà Lan là người bảo lãnh vì phải giữ uy tín.
Nên đã phải tìm mọi cách trả thay cho SCB.
Do đó, khoản tiền hơn 108 tỷ đồng.
Và 14,7 triệu đô la Mỹ mà tài xế vận chuyển từ SCB về tòa nhà 127 Pasteur.
Thực chất là tiền của bà Lan rút ra để thay SCB trả nợ.
Trong phần luận tội, cơ quan công tố đánh giá trong vụ án này.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đóng vai trò chủ mưu cầm đầu.
Chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện chuỗi hành vi phạm tội.
Bị cáo phạm tội nhiều lần, tội danh đặc biệt nghiêm trọng.
Thực hiện chuỗi hành vi phạm tội trong thời gian dài.
Gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn.
Phạm tội hai lần trở lên, dùng thủ đoạn tinh vi để phạm tội.
Trong quá trình điều tra và tại tòa.
Bị cáo không tỏ ra ăn năn hối cải mà quanh co đổ tội cho nhân viên dưới quyền.
Hành vi bị cáo tạo dư luận xấu trong xã hội, dư luận xấu với quốc tế.
Luật sư bào chữa của bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng.
Bị cáo Lan chỉ nói miệng, không để lại bút tích.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng.
Bà Lan không phải chủ thể của tội danh tham mô tài sản.
Theo viện kiểm sát.
Mặc dù bà Lan không phải là thành viên hội đồng quản trị SCB.
Tuy nhiên, nhận định đánh giá của luật sư đưa ra không đúng luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng, tài liệu thu thập được và kết luận thẩm tra tại tòa.
Pháp luật nêu rõ SCB thành lập dưới hình thức công ty cổ phần hoạt động theo pháp luật.
Đại hội đồng cổ đông là cơ quan cao nhất của công ty cổ phần.
Thành phần gồm tất cả cổ đông có quyền biểu quyết.
Hội đồng quản trị chỉ là cơ quan quản lý công ty do đại hội đồng cổ đông bầu ra.
Luật sư cho rằng hội đồng quản trị mới là cơ quan quản lý cao nhất tại SCB là chưa đúng quy định của pháp luật.
Cáo trạng kết luận bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền hạn chi phối.
Điều hành mọi hoạt động của SCB là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát cho rằng tài liệu thể hiện bà Lan thâu tóm, sở hữu.
Chi phối quyết định với toàn bộ cổ phần bị cáo sở hữu.
Bản sao kê biến động cổ đông do Tạ Chiêu Trung lập tới tháng 6 năm 2000.
Lời khai của Trung tại tòa thể hiện bà Lan giao ông theo dõi cổ phần SCB thuộc sở hữu bị cáo.
Biến động cổ phần SCB đều thực hiện theo chỉ đạo của vị chủ tịch Vạn Thịnh Pháp.
Biên bản hỏi cung bị cáo Lan xác nhận vận động người thân bạn bè mua cổ phần trước khi sáp nhập ba ngân hàng.
Để đạt 65%, sau đó tiếp tục tăng cổ phần lên.
Mặc dù bà Lan không quản lý tài sản SCB nhưng nắm quyền chi phối tuyệt đối nên có quyền bầu.
Thành viên SCB. Từ đó bà bố trí thành phần chủ chốt giúp sức cho mình.
Đây là điều kiện, phương thức, thủ đoạn để bị cáo lợi dụng chiếm đoạt tiền tại SCB.
Bị cáo trả lời tại tòa là sắp xếp các vị trí chủ chốt tại SCB vào thời gian nào.
Rõ ràng cụ thể, ai nghỉ việc đều thông báo cho bị cáo.
Về cáo buộc Trương Mỹ Lan là chủ mưu cầm đầu, cơ quan công tố giữ nguyên nhận định bị cáo.
Coi SCB như một công cụ tài chính, là nơi giữ tiền bất cứ lúc nào cần tiền sử dụng.
Sẽ chỉ đạo như cáo trạng đã nêu.
Với tài liệu căn cứ có được, mặc dù chưa có kết quả tương trợ.
Tư pháp về xác minh làm rõ năm doanh nghiệp nước ngoài đứng tên cổ phần cho bà Lan.
Nhưng đủ cơ sở xác định bà Trương Mỹ Lan là chủ thể của tội tham mô tài sản.
Việc các luật sư yêu cầu cơ quan tố tụng chứng minh năm công ty cổ phần nước ngoài mua cổ phần của bị cáo.
Không làm thay đổi sự thật bà Lan nắm quyền chi phối với số cổ phần này.
Với việc thành lập công ty ma.
Viện kiểm sát cho rằng bị cáo chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty không có hoạt động thật.
Đứng tên khoản vay, sử dụng để các bị cáo giải quỹ, che giấu cắt đứt dòng tiền.
Luật sư của bị cáo nói công ty ma không liên quan bà Lan là lập luận không có căn cứ.
Thủ đoạn của bị cáo là chỉ đạo miệng, không để lại bút tích.
Nghĩ rằng như thế sẽ không bị phát hiện, cơ quan không xử lý được.
Viện kiểm sát phân tích cho rằng bà Lan thực hiện hành vi trái pháp luật.
Nhưng không dám chịu trách nhiệm, thể hiện sự ngoan cố của bị cáo.
Như vậy, việc xác định hậu quả thiệt hại của vụ án ra sao?
Theo viện kiểm sát, một số luật sư cho rằng cần trưng cầu định giá tài sản trong tố tụng hình sự.
Theo viện kiểm sát, trong vụ án này, cơ quan tiến hành tố tụng không áp dụng biện pháp định giá.
Mà áp dụng biện pháp thu thập chứng cứ khác để định giá tài sản.
Kết quả điều tra xác định thiệt hại do hành vi bà Trương Mỹ Lan gây ra.
Là hơn 677.000 tỷ đồng, phù hợp với hệ thống hạch toán trên hệ thống phần mềm của SCB.
Lời khai các bị cáo khác, đơn vị kiểm toán độc lập.
Viện kiểm sát cho rằng cơ quan công tố xem xét thiệt hại của bà Trương Mỹ Lan đã chiếm đoạt.
Và phải chịu thiệt hại là 677 tỷ đồng.
Để xác định hậu quả thiệt hại, Viện kiểm sát không căn cứ kết quả định giá của công ty Hoàng Quân.
Để xác định hoàn toàn thiệt hại vụ án mà áp dụng nhiều biện pháp.
Scb đang quản lý nhiều tài sản đảm bảo.
Viện kiểm sát xem xét tổng thể để đưa ra mức hình phạt đề nghị.
Qua đây, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xem xét có chấp nhận quan điểm trên của Viện Kiểm sát.
Là trừ giá trị tài sản đảm bảo của Hoàng Quân theo nguyên tắc có lợi cho bị cáo.
Hay áp dụng trên thiệt hại 677 tỷ đồng.
Đối với quan điểm không buộc các bị cáo phải nộp tiền lãi, cơ quan công tố cho rằng.
Đây là vụ án hình sự mang tính chiếm đoạt.
Nếu theo quy trình của ngân.
Hàng thông thường là SCB huy động tiền gửi của dân rồi cho các cá nhân doanh nghiệp vay.
Xong, bà Trương Mỹ Lan hoàn toàn biến SCB thành công cụ rút tiền.
Không thanh toán lãi và phí theo quy định hoạt động của ngân hàng thông thường.
SCB trở thành đơn vị gánh chịu hậu quả nợ và phải hoàn trả nợ cho ngân hàng nhà nước.
Do đó, buộc bị cáo chịu trách nhiệm lãi, phí có căn cứ pháp luật, theo Viện Kiểm sát.
Tiếp theo là áp dụng nguyên tắc có lợi cho bị cáo.
tiếp theo là áp dụng nguyên tắc có lợi cho bị cáo
Một năm 2012 tới khi cơ quan điều tra giải quyết vụ án.
Hành vi của bị cáo Lan tương tự nhau, nhưng cơ quan tố tụng truy tố bị cáo về hai tội danh khác nhau.
Điều này làm tăng nặng hình phạt cho bị cáo.
Viện kiểm sát cho rằng hành vi của Lan có dấu hiệu chiếm đoạt tiền của SCB.
Thông qua vi phạm quy định hoạt động của ngân hàng.
Theo viện kiểm sát, hành vi của bà Lan thỏa mãn yếu tố cấu thành tội phạm.
Vi phạm quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Sau đó luật quy định tội tham mô tài sản với các đối tượng ngoài nhà nước.
Do đó, tại thời điểm này, hành vi của bà Lan và đồng phạm cấu thành tội tham mô tài sản.
Một số luật sư nêu vụ án xác định các bị cáo đồng phạm với bà Lan nhưng truy tố các tội danh khác nhau.
Viện kiểm sát cho bị cáo Lan và đồng phạm ở các cương vị, vị trí khác nhau.
Thực hiện hành vi phạm tội đồng phạm có tổ chức, gây thiệt hại đặc biệt lớn.
Viện kiểm sát đã phân loại dựa theo vai trò, tính chất hậu quả hành vi phạm tội.
Những bị cáo có chức vụ quyền hạn, vai trò quan trọng tại Vạn Thịnh Pháp.
Scb tiếp nhận trực tiếp chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Giúp bà Lan chiếm đoạt tiền bị truy tố tội tham mô tài sản.
Với bị cáo nhóm người không biết mình giúp sức cho bà Lan tham ô.
Nên không phải chịu trách nhiệm chung hình phạt về tội tham mô tài sản.
Khi đề xuất xem xét hình phạt, viện kiểm sát cho rằng.
Đã xem xét mức có lợi cho các bị cáo.
Người bào chữa cho ông Nguyễn Cao Trí đề nghị tòa xem xét bối cảnh phạm tội.
Số tiền bị cáo đã hoàn trả, việc khắc phục hậu quả, tình tiết giảm nhẹ mới.
Ghi nhận chấm dứt ba quan hệ giao dịch với bà Trương Mỹ Lan.
Giảm nhẹ theo hướng miễn hình phạt cho bị cáo.
Đại diện viện kiểm sát cho rằng tại tòa.
Bị cáo đã thành khẩn khai nhận chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Trí đã tác động gia đình nộp khắc phục hơn 750 tỷ đồng.
Viện kiểm sát ghi nhận ý thức trách nhiệm bồi thường của bị cáo và gia đình.
Cơ quan công tố cũng ghi nhận tình tiết giảm nhẹ mới mà luật sư trình bày là mẹ vợ.
Bố vợ của ông Trí, được tặng huân chương.
Viện kiểm sát cũng chấp nhận đề nghị áp dụng tỷ giá đô la Mỹ tại thời điểm xét xử.
Với giá là 24.012 đồng một đô la Mỹ đối với số tiền bị thu giữ của bị cáo.
Trong quá trình điều tra và truy tố, cơ.
Quan chức năng đã tạm giữ của bị cáo hơn 677 tỷ tiền mặt và hơn 3,3 triệu đô la Mỹ.
Bà Trương Mỹ Lan cũng đề nghị hội đồng xét xử ghi nhận việc bà dùng toàn bộ tài sản của gia đình.
Cả những tài sản không liên quan đến vụ án để khắc phục hậu quả.
Đồng thời, bị cáo cũng muốn tòa ghi nhận nguyện vọng chuyển 1.350 tỷ đồng.
Để khắc phục thiệt hại cho cháu gái là Trương Huệ Vân và 300 tỷ đồng cho chồng là Chu Lập Cơ.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Lan cho biết.
Trong số 13 tài sản mà gia đình tự nguyện cam kết khắc phục, có tòa nhà Capitol Plain 29 Liễu Giai, Hà Nội.
Hiện tòa nhà này đã hoàn tất xây dựng và đưa vào vận hành kinh doanh.
Đang đảm bảo khoản vay 190 triệu đô la Mỹ tại HSBC Hồng Kông và OCBC Singapore.
Tại phiên tòa chiều ngày 28 tháng 3, đại diện bốn ngân hàng nước ngoài cho rằng.
Capital Plan đang được thế chấp để đảm bảo khoản vay có thời điểm đáo hạn trả nợ là ngày 30 tháng 4.
Và bà Lan không có quyền bán.
Trình bày trước hội đồng xét xử, đại diện ngân hàng HSBC và ngân hàng OCBC Bank Singapore.
Đề nghị cho phép hai ngân hàng được ưu tiên giải quyết khoản nợ, bao gồm tiền gốc lẫn lãi.
Trong trường hợp sau khi bán tòa nhà Capitol Plain và giải quyết xong các khoản vay.
Phía ngân hàng sẽ giao nộp lại số tiền dư theo quy định pháp luật để khắc phục hậu quả vụ án.
Theo luật sư, ý kiến này hoàn toàn phù hợp với ý kiến của bà Lan.
tại biên bản làm việc bà lan không có quyền bán
Ngày 9 tháng 1 với các luật sư và con gái bà Lan là Chu Duyệt Phấn.
Trong đó, bà Lan đề nghị các bên liên quan tìm kiếm các đối tác nhằm có được giá chuyển nhượng tốt nhất.
Bên cạnh việc thanh toán khoản nợ tại ngân hàng nước ngoài.
Số còn lại hoàn trả ba gói trái phiếu.
Bên cạnh đó, có hai công ty cam kết hoàn trả cho bà Lan hơn 2.700 tỷ đồng, đảm bảo khắc phục hậu quả vụ án.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử, viện kiểm sát ghi nhận điều này.
Bà Lan cho rằng cả gia tộc đang gánh nợ.
Tự bào chữa bổ sung, bà Lan cho biết trong phần tranh luận, Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm buộc tội cho rằng.
Bị cáo quanh co chối tội, đổ lỗi cho nhân viên cấp dưới.
Theo bị cáo, điều này chứng tỏ Viện Kiểm sát không xem xét toàn diện, không cập nhật diễn biến xét hỏi của hội đồng xét xử.
Bị cáo cho rằng bản thân nghiêm túc nhìn nhận vai trò, mức độ ảnh hưởng của mình với tư cách cổ đông của SCB.
Bà nhận thức trước sai phạm của một số thành viên hội đồng quản trị SCB.
Thậm chí tôi đã xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo ở SCB.
Tôi không quanh co chối tội, chỉ phân tích vai trò mức độ ảnh hưởng của cá nhân tôi với các khoản vay tại SCB, bị cáo trình bày.
Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp mong tòa xem xét thật kỹ vai trò của bà trong quá trình tái cơ cấu SCB.
Việc vận động các cổ đông mua trên 65% cổ phần của ngân hàng để hợp nhất.
Cho mượn tài sản đảm bảo các khoản vay tái cơ cấu.
Kêu gọi các chuyên gia, cổ đông nước ngoài tham gia đầu tư.
Mua cổ phần giúp SCB.
Bản chất khoản vay hơn 10 năm qua ở SCB.
Theo bà Lan là để thực hiện đề án tái cơ cấu.
Đưa tài sản vào thế chấp để vay tiền trả nợ cũ.
Nên tiền không ra khỏi ngân hàng và những khoản vay đã ra khỏi ngân hàng.
Thì sau đó cũng quay về SCB.
Hầu hết tài sản có giá trị của bà và bạn bè đều đưa vào SCB để làm tài sản đảm bảo.
Gia tộc chúng tôi bỗng dưng trở thành gia tộc gánh nợ.
Còn bản thân tôi đối diện với mức án tử hình.
Bà Lan bày tỏ.
Bị cáo Lan cũng cho biết sẽ ghi nhớ kỹ lại những người đang thiếu nợ bị cáo.
Để nhờ tòa giúp thu hồi.
Ngoài ra, bà Lan cũng xin tòa xem xét trách nhiệm hình sự.
Đường lối xử lý đối với chồng và cháu gái của bà.
Chồng tôi cho mượn tòa nhà Times Square nhưng quy buộc 10 đến 11 năm tù.
Xin xem xét miễn trách nhiệm hình sự cho ông Chu Lập Cơ.
Trương Huệ Vân là cháu gái coi như con ruột.
Chuyên đi làm từ thiện vì tin tưởng bị cáo mà liên quan trách nhiệm hình sự.
Xin tòa xem xét miễn giảm trách nhiệm hình sự cho Huệ Vân.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày.
Khi chủ tọa hỏi bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo thấy hành vi vi phạm có đúng trong nội dung cáo trạng hay không?
Bà Lan trả lời bị cáo tôn trọng nội dung và kết luận của cáo trạng.
Một phần hành vi giống như cáo trạng đã truy tố.
Nhưng có nhiều nội dung không đúng.
Nhất là nói bị cáo nắm giữ trên 91,5% cổ phần và điều hành ngân hàng.
Bà Lan khai, thực tế bà Lan chỉ nắm giữ 4.
Cổ phần, hai người con gái mỗi người là 5% cổ phần.
Nếu tính tổng gia đình bà Lan.
Thì số cổ phần nắm giữ chưa tới 15%.
Còn lại bị cáo vận động người thân và bạn bè.
Ở trong nước nắm giữ 30% cổ phần.
Bạn bè ở nước ngoài là 30%, bà Lan khai.
Chủ tọa hỏi, nhưng tất cả mọi người đều nói.
Cổ phần này nắm giữ giúp cho bà Lan.
Bị cáo giải thích như thế nào?
Bà Trương Mỹ Lan giải thích.
Nhiều người này bị cáo hoàn toàn.
Không biết mặt bị cáo.
Không phải là người đứng tên giúp vì bạn bè.
Đều toàn là Việt kiều Canada, Úc.
Nói lý do phải nhờ bạn bè nước ngoài mua hơn 30% cổ phần SCB.
Bà Lan cho biết, thời điểm trước khi hợp nhất ba ngân hàng SCB.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Thì tình hình cổ đông tại đây rất hỗn loạn.
Mọi người đấu đá, đại diện người đứng đầu.
Nhờ vào tôi nhờ bạn bè phải mua hơn 65% cổ phần.
Thì mới có thẩm quyền ra nghị quyết hợp nhất ba ngân hàng.
Bà Lan khóc nức nở.
Lúc đầu bị cáo có từ chối nhưng SCB cứ liên tục nhờ vả.
Sau đó bị cáo mới đứng ra nải nỉ bạn bè của mình.
Lấy uy tín mình ra đảm bảo nên họ mới mua.
Đừng nói bị cáo thâu tóm SCB giống như cáo trạng nêu.
Sau khi ba ngân hàng hợp nhất.
Thì bị cáo đã chi phối toàn bộ SCB.
Chủ tọa hỏi. Bà Lan khẳng định kết luận này là của cáo trạng là không đúng.
Chủ tọa hỏi tiếp, tất cả các bị cáo khác.
Trừ Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB, Tổng Giám đốc.
Các công ty thẩm định giá, kể cả thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Đều xác định việc làm của họ đều do Trương Mỹ Lan chỉ đạo.
Bị cáo giải thích sao về điều này?
Bà Lan khai bà không đủ trình độ để điều hành, chi phối toàn bộ SCB.
Nhiều bị cáo khác đã khai là không đúng.
Bà không biết lúc đó SCB yếu kém.
Bị cáo khẳng định lại ba nội dung.
Thứ nhất, ngay từ đầu.
Bị cáo được giao nhiệm vụ giúp ba ngân hàng hợp nhất.
Bằng cách nhờ bạn bè mua cổ phần, đưa tài sản vào SCB.
Vì lúc đó tài sản tại SCB đều là nợ xấu.
Thứ hai, sau khi hợp nhất.
Thì toàn bộ hoạt động của SCB là do ngân hàng nhà nước điều hành theo quy định pháp luật.
Thứ ba, những bị cáo khác như Lê Khánh Hiền, Tổng giám đốc SCB.
Thu Sương, cựu chủ tịch hội đồng quản trị SCB.
Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB.
Khai là thân tín của bị cáo.
Nhưng không có người nào thân tín cả.
Mỗi năm, bị cáo chỉ gặp mặt họ từ một đến hai lần.
Ai cũng làm 1-2 năm rồi nghỉ.
Nếu đã là thân tín.
Thì phải làm và gắn bó với bị cáo thời gian dài.
Một tổng giám đốc SCB tại sao không dám nói sự thật?
Tại phiên tòa, không ít lần bà Trương Mỹ Lan bật khóc.
Bà mong hội đồng xét xử lại ba nội dung.
Thứ nhất là hãy xem xét lại về đời sống, đạo đức con người, gia tộc bà Lan.
Vì bà là người uy tín trong mắt đối tác.
Bạn bè quốc tế.
Không có chuyện bà Lan đưa hối lộ, thâu tóm cả SCB.
Vì nếu có tiền đưa hối lộ.
Sao không lấy tiền đó trả nợ cho chồng?
Vì chồng bị cáo đang rất khổ.
Thứ hai, xem xét lại toàn bộ bị cáo và phần thẩm định giá.
Vì bà Lan không có lập hồ sơ vay khống.
Chỉ đạo nhân viên SCB thông đồng với công ty thẩm định giá.
Nâng khống tài sản để đưa vào làm tài sản đảm bảo.
Mà SCB đã mượn tài sản của bà.
Lúc đó giá bất động sản rất cao.
Hiện tại bất động sản đã xuống giá.
Xin hội đồng xét xử xem xét cho anh em thẩm định giá.
Chứ số tiền thiệt hại quá lớn.
Anh em lấy đâu ra bồi thường, bà Lan nói.
Thứ ba, xem xét lại số liệu về số tiền bà đã gây thiệt hại.
Vì bà hoàn toàn không biết về số liệu này.
Trong khi số tiền lại rất lớn.
Bị ép làm sai, thuộc cấp của bà Lan quyết liệt phản đối.
Trong phần tranh luận.
Các luật sư đã trình bày quan điểm bào chữa cho các bị cáo.
Và các bị cáo cũng tự bào chữa.
Cho chính mình. Hầu hết các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Như cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Tuy nhiên, các bị cáo đều cho rằng.
Bản thân chỉ là người làm công ăn lương.
Làm theo chỉ đạo của cấp trên.
Nhiều bị cáo còn khẳng định.
Khi biết việc sai đã không đồng tình.
Và có phản ứng lại với các chỉ đạo đó.
Theo cáo buộc.
Giữ vai trò trưởng ban kiểm soát SCB.
từ ngày mười bảy tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Bị cáo Lưu Quốc.
Thắng đã buông lỏng quản lý.
Không thực hiện đúng, đầy đủ chức năng.
Nhiệm vụ quy định của ban kiểm soát.
Thiếu kiểm tra giám sát hoạt động cấp tín dụng.
Của ngân hàng SCB.
Nên đã không phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời.
Có biện pháp xử lý đối với các sai phạm của SCB.
Trong việc hợp thức hồ sơ cho vay.
Giải ngân 652 khoản vay.
Gây thiệt hại cho scb.
Hơn 344.000 tỷ đồng.
Với sai phạm này.
Bị cáo Thắng bị viện kiểm sát đề.
Tuyên phạt 3 năm tù về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Bào chữa cho bị cáo Thắng.
Luật sư không tranh luận về tội danh.
Nhưng đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Về cáo buộc thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng quản lý, không ngăn chặn kịp thời.
Để Trương Mỹ Lan rút tiền của SCB.
Theo luật sư.
Trong thời gian làm việc tại SCB.
Bị cáo phát hiện rất nhiều sai phạm.
Nên đã làm hàng chục báo cáo tình hình hoạt động.
Nêu các kiến nghị.
Để hội đồng quản trị chỉ đạo các chi nhánh.
Phòng ban liên quan.
Giám sát chặt chẽ nguồn vốn.
Nguồn trả nợ của khách hàng.
Nhưng không được hội đồng quản trị SCB xem xét.
Quá trình công tác, bị cáo còn chủ động đề xuất.
Phải xem xét lại tiến độ thực hiện một số dự án.
Bất động sản là tài sản đảm bảo.
Cho các khoản vay.
Để kịp thời phát hiện những sai sót trong ngân hàng.
Bị cáo còn có ý kiến.
Văn bản báo cáo.
Gửi hội đồng quản trị xem xét.
Định giá tài sản.
Giá trị tài sản thực tế.
Hoặc báo cáo về việc.
Một số khoản vay có giá trị tài sản đảm bảo.
Được định giá cao hơn thực tế.
Ban kiểm soát đề nghị xem xét.
Định giá lại phù hợp.
Đề nghị khách hàng bổ sung tài sản đảm bảo.
Từ tháng 2 năm 2022.
Khi bị phát hiện ung thư giai đoạn cuối.
Phải nằm điều trị trong bệnh viện.
Nhưng bị cáo Thắng vẫn tiếp tục làm văn bản.
Báo cáo những bất thường tại SCB.
Với hội đồng quản trị.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Huỳnh Lan Chi.
Nguyên phó giám đốc phòng tái thẩm định ngân hàng SCB.
Luật sư cho rằng.
Bị cáo chỉ là người làm công ăn lương.
Khi phát hiện thấy cấp trên chỉ đạo sai pháp luật.
Bị cáo đã phản đối.
Không đồng ý thực hiện.
Nên đã xảy ra mâu thuẫn với cấp trên.
Là bà Nguyễn Phương Hồng.
Hiện đã tử vong.
Nhiều lần lãnh đạo cấp cao là Võ Tấn Hoàng Văn.
Tổng giám đốc SCB.
Chiêm Minh Dũng.
Phó Tổng Giám đốc SCB đứng ra giải quyết.
Theo luật sư, do nhận thức được việc làm sai trái.
Vào cuối năm hai nghìn.
Bị cáo Lan Chi đã ba lần viết đơn xin nghỉ việc.
Nhưng không được chấp thuận.
Để tạo áp lực, bị cáo đã chọn cách.
Không ký tờ trình xin xét duyệt.
Các hồ sơ vay trong 6 tháng.
Để gây áp lực cho cấp trên.
Buộc phải cho mình nghỉ việc.
Cũng theo luật sư, sau khi nghỉ việc Lan Chi.
Bị cáo Chiêm Minh Dũng.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Còn liên tục gọi điện thoại yêu cầu quay trở lại SCB.
Để ký hợp thức hóa.
Các hồ sơ khoản vay mà trước đây.
Không chịu ký.
Lan Chi cương quyết không quay lại ký.
Mà quyết định đổi số điện thoại khác.
Đây là một tình tiết đặc biệt quan trọng.
Thể hiện thái độ bị cáo.
Không đồng tình với chỉ đạo của cấp trên.
Mong hội đồng xét xử lưu tâm.
Khi xem xét trách nhiệm hình sự.
Đối với bị cáo Chi, luật sư dẫn chứng.
Được tặng 20 tỷ sau khi nghỉ việc.
Phiên tòa xét xử đại án Vạn Thịnh Pháp.
Bắt đầu bước vào giai đoạn gay cấn.
Là phần xét hỏi lần lượt.
Các bị cáo về hành vi phạm tội.
Nhằm làm rõ bản chất vụ án.
Cũng như phương thức phạm tội.
Mà các bị cáo đã thực hiện.
Việc soi kỹ cáo trạng được công bố tại tòa.
Cho thấy nếu như các tầng giám sát.
Chỉ cần làm đúng chức năng nhiệm vụ.
Thì Trương Mỹ Lan không thể.
Thuê người đứng tên để rồi sở hữu.
Tới 91% cổ phần.
Để thao túng ngân hàng SCB.
Tầng giám sát là ban kiểm soát.
Của ngân hàng SCB.
Đây là bộ phận sát sườn nhất.
Là người gác cổng cho các ngân hàng.
Giám sát cả các ông chủ nhà băng.
Để phát hiện và ngăn chặn rủi ro sớm.
Theo nguyên tắc phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Do vậy, không phải ngẫu nhiên.
Thành viên ban kiểm soát nội bộ của Ngân hàng Thương mại.
Phải hội tụ đủ các tiêu chuẩn.
Điều kiện theo quy định.
Tại luật các tổ chức tín dụng.
Thậm chí cả quy chuẩn về đạo đức nghề nghiệp.
Và không phải là người có liên quan.
Của người quản lý tổ chức tín dụng.
Tuy nhiên, ban kiểm soát SCB.
Đã để suốt 10 năm.
Trương Mỹ Lan thành lập.
Sử dụng các công ty ma.
Thuê nhờ các cá nhân để đứng tên hồ sơ vay.
Cổ phần, tài sản đảm bảo.
Tạo lập hồ sơ vay vốn khống.
Hợp thức việc rút tiền của SCB.
Dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Khi Trương Mỹ Lan rút hơn 1 triệu tỷ đồng.
Và chiếm đoạt.
Gây thiệt hại cho scb.
Gần 500.000 tỷ đồng.
Nguyên nhân bởi nhiều nhân sự chủ chốt.
Của ban kiểm soát SCB sai phạm.
Cụ thể giai đoạn.
từ ngày hai mươi tháng mười một năm hai nghìn mười hai
Đến ngày 26 tháng 12 năm 2018.
Scb đã phát sinh.

338 khách hàng là các cá nhân.
Pháp nhân thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Với 403 khoản vay.
Trong đó các khoản vay.
Của các khách hàng này còn dư nợ.
Tuy nhiên, trưởng ban kiểm soát SCB.
Thời điểm này là Phạm Thu Phong.
Đã không thực hiện đúng chức năng.
Nhiệm vụ đã không phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời, có biện pháp.
Xử lý đối với các sai phạm của scb.
Dẫn đến các khoản vay còn dư nợ.
Đặc biệt lớn.
Scb không có khả năng thu hồi nợ.
Hành vi của Phạm Thu Phong.
Đã gây thiệt hại cho scb.
Số tiền hơn 90 tỷ đồng.
Đáng chú ý.
Khi Phạm Thu Phong nghỉ việc tại SCB.
Trương Mỹ Lan đã cho bị cáo này.
Tới 20 tỷ đồng.
Tới giai đoạn từ ngày 17 tháng 4.
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Scb lại phát sinh.
Khách hàng là các cá nhân.
Pháp nhân thuộc hệ sinh thái.
Vạn Thịnh Pháp.
Với 652 khoản vay.
Trong đó có các khoản vay của các khách hàng còn dư.
Nhưng trưởng ban kiểm soát SCB lúc này.
Là Lưu Quốc Thắng.
Lại cũng như người tiền nhiệm.
Không thực hiện đầy đủ, đúng chức năng.
Đã gây thiệt hại cho scb.
Số tiền lên tới 334.000 tỷ đồng.
Đó là tầng giám sát đầu tiên.
Đã bị xuyên thủng bởi quyền và tiền.
Thứ hai là mua chuộc đoàn thanh tra.
Hàng tỷ đồng để im lặng.
Cánh cổng thứ hai chặn Trương Mỹ Lan.
Và scb sai phạm là thanh tra giám sát ngân.
Nước chi nhánh tp hcm.
Và Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng.
Đây là cơ quan trực tiếp gần nhất.
Tại địa phương có nhiệm vụ phát hiện.
Sai phạm nhanh nhất để báo cáo.
Kiến nghị cơ quan cấp cao hơn.
Có giải pháp phù hợp.
Cáo trạng thể hiện tổ giám sát.
Do các đơn vị trên lập ra đã phát hiện.
Ngay từ đầu sai phạm của SCB.
Gửi tới 70 lượt văn bản báo cáo.
Đề xuất lãnh đạo các cấp về việc.
Kiểm tra thanh tra SCB.
Đưa SCB vào diện kiểm soát toàn diện.
Kiểm soát đặc biệt.
Nhưng tất cả không được chấp nhận.
Và cấp thanh tra giám sát này.
Chỉ triển khai hai cuộc thanh tra.
đột xuất năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai
Đồng thời phạm vi thanh tra.
Bị thu hẹp.
Không đúng với đề xuất của tổ giám sát.
Và ý kiến chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Hơn thế nữa.
Từ Cục trưởng Cục 2 là bị cáo Nguyễn Văn Dũng.
Tới Phó Cục trưởng Nguyễn Thị Phi Loan.
Và Nguyễn Tín.
Là cán bộ cục này còn báo cáo.
Không trung thực thực trạng tài chính.
Và tình hình hoạt động của SCB.
Còn Phan Tấn Trung.
Nguyên Phó Thanh tra Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tp hcm.
Và nhiều cán bộ liên quan.
Thì không chỉ báo cáo không trung thực.
Mà còn chỉnh sửa báo cáo giám sát.
Theo hướng có lợi cho SCB.
Các bị can đã nhận tiền.
Quà biếu của SCB vào dịp lễ Tết.
Như Nguyễn Văn Dũng nhận 400 triệu đồng.
Và 15.000 usd.
Võ Văn Thuần nhận 1,8 tỷ đồng.
Phan Tấn Trung nhận

Nguyễn Thị Phi Loan nhận 470 triệu đồng.
Bị can Nguyễn Tín nhận 500 triệu đồng.
Qua Tết tiền tỷ nên phải ngậm miệng im lặng.
Các quan trên đã để cho nhóm.
Trương Mỹ Lan và SCB.
Thực hiện hoạt động cho vay trái pháp luật.
Dẫn tới hậu quả là.
tính đến ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Scb mất thanh khoản hoàn toàn.
số tiền sáu trăm bảy mươi bảy hai trăm tám mươi sáu tỷ đồng

Thứ ba là thùng hoa quả kỳ lạ.
Chứa 5,2 triệu.
Tầng giám sát cao nhất.
Có quyền lực quyết định.
Số phận của SCB là đoàn thanh tra liên ngành.
Do cơ quan thanh tra.
Giám sát ngân hàng thành lập.
Giao bị cáo Đỗ Thị Thanh Nhàn làm trưởng đoàn.

Những ngày này, tại phiên tòa xử.
Đại án lịch sử Vạn Thịnh Pháp.
Ngoài Trương Mỹ Lan, dư luận còn đặc biệt.
Chú ý tới bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Bởi bà quan thanh tra đã nhận cảm ơn.
Từ Trương Mỹ Lan số tiền là.

Trở thành người nhận số tiền hối lộ lớn nhất.
Từ trước tới nay.
Tình tiết bi hài và có lẽ cũng đi vào lịch sử hơn.
Là phần lớn số tiền đó được nhét cứng.
Trong nhiều thùng xốp.
Và bà quan thanh tra đã bê được.
Những thùng xốp này về giấu trong phòng ngủ.
Rồi vội gửi họ hàng cất dùm.
Khi vụ việc vỡ lở.
Cụ thể theo cáo trạng.
Qua hai đợt thanh tra SCB.
Đoàn thanh tra do bà Nhàn làm trưởng đoàn.
Đều phát hiện sai phạm nghiêm trọng của SCB.
Bị cáo Nhàn đã tìm cách gặp Trương Mỹ Lan nhiều lần.
Nói thẳng sai phạm.
Thậm chí cũng vài lần tỏ ra thanh liêm.
Khi từ chối cảm ơn.
Tuy nhiên, tới phút 89.
Tức giai đoạn dự thảo kết luận thanh tra.
Tay chân của bà Trương Mỹ Lan.
Đã nhét hàng triệu đô la Mỹ.
Vào thùng xốp.
Rồi cho lái xe chở thẳng đến nhà riêng của bà Nhàn.
Nhận 5,2 triệu đô la Mỹ.
Bị cáo Nhàn đã chỉ đạo thành viên.
Trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ các sai phạm của scb.
Cố tình che giấu.
Làm nhẹ sai phạm của scb.
Và kiến nghị.
Đề xuất tạo điều kiện cho scb.
Được tái cơ cấu.
Cụ thể, ở đợt thanh tra lần 1.
Bị cáo Nhàn đã trực tiếp chỉ đạo.
Cấp dưới là Nguyễn Thị Phụng.
Phó trưởng đoàn và tổ tổng hợp.
Nguyễn Tuấn Anh, Vũ Khánh Linh.
Bỏ ngoài số liệu phân loại nợ xấu.
Là 37.953,284 tỷ đồng.
Trích lập dự phòng rủi ro.
Là 18.796,466 tỷ đồng.
Và thoái dự thu.
Là 3.090.
119.

Đối với ba dự án.
Mũi đèn đỏ 6A Royal Garden.
Tại chi nhánh SCB Cống Quỳnh.
Thoái lãi dư khỏi thu nhập.
Là 3.135,823 tỷ đồng.
Các khoản bán repo cổ phiếu trả chậm.
Làm thay đổi toàn bộ.
Các chỉ tiêu tài chính của SCB.
Nợ xấu, âm vốn chủ sở hữu.
Lỗ lũy kế, hệ số an toàn.
Theo hướng có lợi cho ngân hàng này.
Để hợp thức đưa vào báo cáo.
Đoàn thanh tra dự thảo.
Kết luận thanh tra và các báo cáo chính phủ.
Đồng thời Đỗ Thị Nhàn.
Đã chỉ đạo Nguyễn Thị Phụng.
Nguyễn Tuấn Anh, Vũ Khánh Linh.
Xây dựng báo cáo lãnh đạo ngân hàng nhà nước.
Và chính phủ tại cuộc họp.
Vào các ngày 24 tháng 1.
Tháng 3 năm 2018, mùng 8.
tám tháng sáu năm hai nghìn mười tám
Và 28 tháng 6 năm 2000.
Với nội dung không trung thực.
Không đúng về sai phạm.
Vi phạm của scb.
Và kiến nghị tạo điều kiện.
Cho ngân hàng này tiếp tục được tái cơ cấu.
Khi thanh tra đợt hai.
Đỗ Thị Nhàn là người chủ động.
Đề xuất Nguyễn Văn Hưng.
Thay đổi kế hoạch đoàn thanh tra.
Nhằm thu hẹp phạm vi, thời kỳ thanh tra.
Để không phải thanh tra các khoản vay.
Của nhóm 71 khách hàng phát sinh.
Sau 30 tháng 6 năm 2000.
Còn dư nợ.
Đến ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Không thanh tra đối với 13 khách hàng mới.
Có cùng địa chỉ.
Tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Phát sinh riêng nợ.
Sau ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Từ đó không chuyển.
Cho cơ quan chức năng xử lý.
Ưu tiên thực hiện các biện pháp kinh tế.
Để Trương Mỹ Lan, Võ Tấn Hoàng Văn.
Chỉ đạo cấp dưới tại Vạn Thịnh Pháp.
Và SCB thực hiện cho vay mới.
Với mục đích tất toán.
Các khoản vay phát sinh.
Trước ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Đối với nhóm 71 khách hàng.
Có địa chỉ tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Tổng cộng là

Tất nhiên, không chỉ bà Nhàn.
Trương Mỹ Lan còn chỉ đạo cảm ơn.
Cả cấp trên, cả thành viên đoàn thanh tra.
Thì mới đầu xuôi đuôi lọt.
Điển hình như bị can Nguyễn Văn Hưng.
Nguyên Phó Chánh thanh tra phụ trách.
Cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Người trực tiếp chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn.
Và có trách nhiệm báo cáo kết quả thanh tra.
Lên ngân hàng nhà nước và chính phủ.
Đã nhận 390.000 usd.
Dù Trương Mỹ Lan phủ nhận.
Việc chỉ đạo cấp dưới.
Dùng 5,2 triệu đô la Mỹ hối lộ đoàn thanh tra.
Nhưng bị cáo Nhàn đã thừa.
Thừa nhận hành vi phạm tội.
Và đã nộp 4,8 triệu đô la Mỹ.
Và 10 sổ tiết kiệm ngân hàng.
Với tổng số tiền là 10 tỷ đồng.
Các diễn biến trên cho thấy.
Cả ba tầng giám sát, thanh tra trên.
Đều có nghiệp vụ, khả năng và quyền lực.
Để phát hiện, ngăn chặn sai phạm.
Của Trương Mỹ Lan và SCB.
Nhưng đồng tiền đã làm mờ mắt.
Cả ba tầng giám sát này.
Dẫn đến hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử phiên tòa sơ thẩm.
Của Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Xét xử sai phạm xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Sài Gòn SCB.
Và các đơn vị liên quan.
Hội đồng xét xử vào nghị án.
Thời điểm này đã có 78 trên 86 bị cáo.
Đang bị xét xử đã trình bày.
Xong lời nói sau cùng.
Về 8 bị cáo không nói lời sau cùng tại phiên tòa.
Chủ tọa cho biết.
Đó là năm bị cáo đang bị truy nã.
Mà hội đồng xét xử đang xét xử vắng mặt.
Và ba bị cáo vắng mặt.
Hội đồng xét xử vào nghị án.
Và sẽ đưa ra phán quyết cuối cùng.
Vào sáng ngày 11 tháng 4 năm 2000.
Trong thời gian nghị án.
Đề nghị các luật sư, bị cáo các đương sự.
Có các quan điểm, chứng cứ tài liệu mới.
Thì nộp cho hội đồng xét xử.
Thông qua thư ký phiên tòa.
Để hội đồng xét xử có cái nhìn đầy đủ.
Toàn diện nhất đối với vụ án.
Chủ tọa thẩm phán Phạm Lương Toản thông báo.